Đến ngày 20 tháng 3, Indonesia đã ghi nhận 369 ca mắc COVID-19, 32 trường hợp tử vong.
Thủ đô Jakarta của nước này được đặt trong tình trạng khẩn cấp trong vòng 2 tuần do COVID-19.
Mọi hoạt động giải trí đều tạm ngừng từ ngày 23 tháng 3, giao thông vận tải cũng phải hạn chế.
Giới chức Indonesia hối thúc các doanh nghiệp chuyển sang hình thức làm việc tại nhà.
Để tránh sự hạn chế tiếp xúc trực tiếp, tránh lây nhiễm virus.
Cùng ngày, Malaysia ghi nhận số người nhiễm bệnh đã lên tới 1.030 ca, cao nhất ở Đông Nam Á.
Singapore cũng ghi nhận thêm 40 ca nhiễm, chủ yếu là các ca lây nhiễm từ Anh.
Tại Thái Lan, trong ngày 20 tháng 3 đã có thêm 50 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 lên 322 người và một trường hợp tử vong.
Bộ Nội vụ Thái Lan yêu cầu mỗi tỉnh có đường biên giới chỉ được duy trì duy nhất một cửa khẩu quốc tế.
Và thực hiện các biện pháp kiểm dịch nghiêm ngặt.
Các cửa khẩu với Malaysia đến nay đã đóng hoàn toàn.